Thông tin mới nhất về áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Sáng nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 16,7 độ Vĩ Bắc, 109,4 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 240 km về phía tây tây bắc.
Cách đất liền khu vực Quảng Trị, Quảng Ngãi khoảng 170 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7.
Từ 50 tới 61 km trên giờ, giật cấp 9.
Di chuyển theo hướng Tây Bắc với tốc độ khoảng từ 5 tới 10 km trên giờ.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới, từ đêm ngày 17 đến ngày 18 tháng 10.
Trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế có mưa to đến rất to.
Sáng ngày 18 tháng 10, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Đã yêu cầu thủy điện Hương Điền, Bình Điền điều tiết hồ chứa qua tràn và tua bin.
Với lưu lượng tăng dần, tránh đột biến, điều chỉnh vận hành tùy theo tình hình lưu lượng thực tế đến hồ.
Trước diễn biến của áp thấp và mưa lớn, Bộ Công an vừa có công điện gửi Giám đốc Công an.
Các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa về việc chủ động ứng phó.
Với áp thấp nhiệt đới gần bờ và mưa lớn, yêu cầu các địa phương theo dõi chặt chẽ.
Tình hình diễn biến áp thấp nhiệt đới, mưa lớn để chủ động triển khai công tác ứng phó.
Của lực lượng công an nhân dân, tổ chức trực ban nghiêm túc, đảm bảo quân số sẵn sàng.
Triển khai các nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống thiên tai.
Kịp thời thông tin và tổng hợp báo cáo nhanh về tình hình diễn biến thiệt hại do thiên tai.
Trước 8 giờ hàng ngày về bộ.